Đối tượng người Lào vận chuyển số lượng lớn ma túy qua biên giới vừa bị lực lượng Bộ đội Biên phòng Quảng Trị phát hiện bắt giữ.
Vào lúc 10 h 15 phút ngày 21 tháng 6 tại khu vực trục đường 16A cửa khẩu Phụ Trang, xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đi huyện Sepol, tỉnh Savannakhet của Lào, cách mốc giới 597 về phía Việt Nam hơn 20 mét.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đang làm nhiệm vụ phát hiện bắt quả tang đối tượng Seng Pheng Say.
chú tỉnh Khăm Muộn Lào vận chuyển trái phép 38 viên ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận mua ma túy tại Lào, sau đó tìm cách vượt biên trái phép, vận chuyển vào Việt Nam để tiêu thụ.
Khi vừa vận chuyển ma túy trên qua biên giới thì bị phát hiện và bắt giữ.